Những thông tin không mấy tích cực về dịch bệnh tiếp tục tác động tới thị trường chứng khoán ở cả châu Á và châu Âu.
Chốt phiên giao dịch mùng 1 tháng 4, các thị trường chứng khoán châu Á giảm điểm.
Chỉ số chứng khoán Hang Seng của thị trường Hồng Kông Trung Quốc khép lại phiên giao dịch ngày 1 tháng 4 với mức giảm 2,10.
Chỉ số chứng khoán tổng hợp Thượng Hải giảm 0,57%, trong khi đó tại châu Âu, chỉ số chứng khoán London FTSE 100 giảm 3,3.
Chỉ số chứng khoán Frankfurt DAX của Đức giảm 3% trong khi chỉ số chứng khoán Paris CAC 40 của Pháp cũng mất 3,1% giá trị.